Cần nâng cao nhận thức cộng đồng về quyền và khả năng của người khuyết tật để người khuyết tật có thể tích cực tham gia vào các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Đó là ý kiến của các chuyên gia trong hội thảo lồng ghép người khuyết tật trong các hoạt động văn hóa nghệ thuật vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Các đại biểu nhấn mạnh dù đã có những điều luật quy định về hỗ trợ người khuyết tật trong lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Tuy nhiên trên thực tế, người khuyết tật còn gặp không ít khó khăn trong lĩnh vực này.
Nhiều học sinh khuyết tật ở các trường nghệ thuật chưa tìm được công việc ổn định, các đơn vị nghệ thuật chưa sẵn sàng nhận người khuyết tật có đủ khả năng và năng lực.
Các chương trình của người khuyết tật hầu như bị tách riêng, chưa hòa nhập thật sự vào các hoạt động văn hóa nghệ thuật nói chung.
Nhiều công trình văn hóa chưa được xây dựng và cải tạo đảm bảo người khuyết tật có thể tiếp cận sử dụng theo quy chuẩn và các tiêu chuẩn nhà nước ban hành.
Các đại biểu cũng đưa ra các đề xuất nhằm giải quyết những vướng mắc còn tồn đọng, giúp người khuyết tật tự tin tham gia vào các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, hòa nhập cộng đồng.